Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án bắt tạm giam Phan Đình Thành.
Sinh năm 1973, trú tại thôn 7 xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Về tội vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy theo Điều 313 Bộ Luật Hình sự.
Tại cơ quan điều tra, Thành khai nhận buổi sáng ngày 28 tháng 6 đi mua thức ăn và một chiếc bật lửa về hút thuốc.
Trưa cùng ngày Thành ra vườn, gom lá cây khô lại hố rác nằm ở khu vực cuối vườn rồi châm lửa đốt.
Do nắng nóng, gió thổi mạnh, lửa trong hố rác cháy lan ra khắp vườn.
Thành đã dùng xô chậu múc nước để dập lửa, nhưng đám cháy lan rộng và bùng phát sang khu rừng trồng sát nhà.
Cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường nơi nghi phát sinh đám cháy rừng.
Và phát hiện một hố rác cách nhà ông Thành khoảng hơn 10 mét, cây cối quanh khu vực này đều bị cháy.